Vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 20 tháng 4 năm 2017 đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng.
Ngôi nhà số 296 Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn, Bình Định đã bất ngờ đổ sập hoàn toàn.
Chủ ngôi nhà bị sập là ông Phan Văn Hưng.
Tại hiện trường, ngôi nhà bị sập hoàn toàn, bên cạnh đó có một công trình đang thi công phần móng nhà.
Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường, phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường.
Sơ cấp cứu người bị thương, từng bước khắc phục sự cố nói trên.
Trong ngôi nhà bị sập có 5 người sinh sống là vợ chồng ông Phan Văn Hưng.
Hai con nhỏ và bố ruột ông Hưng là Phan Văn Thủ.

chỉ có một người bị thương và ông thủ tử vong

trong ngôi nhà bị sập bố ruột ông phan văn hưng hai con nhỏ và bố ruột ông phan văn thủ